Nhận lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Angela Merkel, dạng sáng nay ngày 5 tháng 7.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã rời Hà Nội lên đường thăm Cộng hòa Liên bang Đức.
Và tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 được tổ chức từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 7 tại thành phố Hamburg.
Cộng hòa Liên bang Đức với chủ đề Định hình một thế giới kết nối.
Chuyến thăm của Thủ tướng diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Đang phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và các nước thành viên G20 phát triển tốt đẹp.
Từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 7, Thủ tướng tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại thành phố Hamburg với chủ đề.
Định hình một thế giới kết nối, hội nghị tập trung trong ba trọng tâm nghị sự, tạo dựng nền tảng tự cường.
Tăng cường tính bền vững, tăng cường trách nhiệm với dự kiến 5 phiên thảo luận.
Với tư cách là chủ nhà của APEC 2017, Việt Nam được mời tham dự các hội nghị và cuộc họp.
Trong khuôn khổ G20 trong năm 2017, tham gia thảo luận tại tất cả các phiên họp của hội nghị thượng đỉnh.
Và đóng góp ý kiến cho dự thảo tuyên bố chung hội nghị.